Trước thông tin đang được lan truyền trên mạng về một trường hợp có giấy xác nhận tái dương tính với SARS-CoV-2.
Và nhiễm biến thể Omicron được thực hiện tại bệnh viện FV.
Thì Sở Y tế tp Hcm đã khẳng định thông tin đang lan truyền trên mạng là giả mạo.
Còn phía bệnh viện FV cũng khẳng định sẽ khởi kiện người nào đã lan truyền thông tin và tài liệu giả mạo này.
Theo đó, Sở Y tế khẳng định hiện ở thành phố Hồ Chí Minh không có trường hợp nào liên quan đến chủng Omicron.
Nếu có, sở sẽ phải báo cáo ngay trường hợp này với Bộ Y tế. Phía bệnh viện FV cũng khẳng định giấy xác nhận này là giả mạo cả về hình thức lẫn nội dung.
Vì không cấp giấy xác nhận dương tính với Covid-19 bằng kỹ thuật PCR.
Mà chỉ cấp giấy xác nhận âm tính với covid mười chín bằng kỹ thuật rt pcr.
Có mã QR xác thực riêng cho từng mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra, trên hệ thống dữ liệu của bệnh viện.
Không có bệnh nhân tên là Lê Hoàng Duy Khang như thông tin trên mạng xã hội.
Hiện tại FV chưa có sinh phẩm xét nghiệm tìm biến chủng Omicron.
Việc giả mạo tài liệu và lan truyền thông tin sai sự thật này.
Không chỉ ảnh hưởng xấu đến hoạt động của bệnh viện FV.
Mà còn gây hoang mang cho người dân.
Đồng thời phía bệnh viện FV khẳng định sẽ khởi kiện đối tượng cố tình tạo ra.
Và lan truyền thông tin và tài liệu giả mạo này.